Thưa quý vị, trên địa bàn thủ đô Hà Nội chỉ có 30 xe ba bánh là được cấp giấy phép lưu hành.
Thế nhưng thực tế con số xe ba bánh, xe tự chế lên tới nghìn chiếc.
Nhiều người điều khiển xe ba bánh tự chế không chỉ thường xuyên vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ.
Đe dọa nguy cơ gây mất an toàn giao thông mà còn để lại nhiều hệ lụy về trật tự an toàn xã hội.
Cần làm gì để xe ba gác không còn là nỗi ám ảnh với giao thông và đời sống thường ngày?
Đây cũng là vấn đề được nhắc đến trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay. Nghênh ngang, cồng kềnh, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Xe ba bánh tự chế không kiểm định thế mà vẫn tham gia giao thông.
Chạy loạn trong đô thị, chạy ngược chiều, vượt đèn đỏ, chở hàng cồng kềnh có nguy cơ gây tai nạn rất cao.
Rất nguy hiểm với những người tham gia giao thông khác. Rất nhiều lái xe ba gác ý thức vô cùng kém.
Hàng xóm nhà tôi đi làm về qua cầu Thanh Trì, đi đúng làn mà vẫn bị xe ba gác thương binh dởm đâm suýt chết, giờ vẫn chưa khỏe lại.
Đã có rất nhiều quan điểm của cư dân mạng được đưa ra xung quanh vấn đề này.
Có thể thấy rằng hình ảnh những chiếc xe tự chế chở theo những thanh sắt dài đến hơn 10 mét ngang nhiên đi lại trên nhiều tuyến phố.
Đã không còn lạ lẫm gì với người dân Hà Nội.
Những chiếc xe này không những gây cản trở giao thông, tạo nên hình ảnh nhếch nhác, xấu xí mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn.
Theo chia sẻ của Đại úy Doãn Hữu Văn, đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Từ đầu năm đến nay, đơn vị đã xử lý được hơn 10 trường hợp lái xe ba bánh giả danh thương binh để hoạt động.
Để xử lý được những trường hợp này, đơn vị phải kết hợp giữa việc mật phục và công khai để phát hiện.
Xử lý vi phạm. Bởi những trường hợp này thường không khai tên tuổi hoặc có thương binh đứng ra bao che, tự nhận là phương tiện của mình.
Do vậy, để xử lý các trường hợp này, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ ghi hình, chụp ảnh người điều khiển phương tiện để xử lý.
Thống kê từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho thấy, trên địa bàn thành phố chỉ có 30 xe ba bánh được cấp đăng ký lưu hành, phục vụ nhu cầu đi lại của thương bệnh binh.
Trong khi đó, thống kê từ các cơ quan chức năng cho thấy Hà Nội hiện có hơn 4.
Xe ba bốn bánh tự đóng.
Việc tồn tại nhiều xe ba bánh tự chế, xe không có giấy phép lưu thông cùng với những vi phạm khá phổ biến của những phương tiện này như chở hàng cồng kềnh, vượt đèn đỏ, lạng lách đánh võng, khiến nhiều người tham gia giao thông cũng như đông đảo cư dân mạng lo ngại.
Phương tiện chở hàng rất cồng kềnh, gây cản trở với người đi đường.
Bạn tôi hôm trước vừa bị va chạm với xe ba gác nên cũng mong muốn hạn chế những xe ba gác trá hình.
Để xe hoạt động.
Với điều kiện là phải có đăng ký biển số xe, giới hạn chiều cao chiều dài được chở như ô tô với xe máy.
Đây toàn xe tự chế, chạy vô kỷ luật.
Vẫn biết xe ba gác cũng đem lại tiện ích trong việc vận chuyển hàng hóa nhỏ lẻ mà các phương tiện cơ giới khác chưa đáp ứng được.
Song do đại đa số người chạy ba gác không tuân thủ hoặc thiếu hiểu biết trong an toàn giao thông, dẫn đến tai nạn rồi đổ cho cái nghèo, rũ bỏ trách nhiệm bồi hoàn.
Mong cơ quan chức năng.
Làm chặt cái xe.

Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội từng giao cho Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp với Sở Giao thông Vận tải, rà soát, thống kê số lượng thương bệnh binh, người khuyết tật sử dụng xe ba bánh.
Để có kế hoạch hỗ trợ, chuyển đổi nghề phù hợp, hạn chế dùng xe ba bánh kinh doanh, vận chuyển hàng hóa.
Tuy nhiên, việc thực hiện đến nay vẫn chưa được xử lý thật sự hiệu quả.
Sự nguy hiểm của những chiếc xe ba bánh, bốn bánh tự chế với an toàn giao thông, với môi trường và trật tự mỹ quan đô thị đã quá rõ ràng.
Cư dân mạng mong mỏi các cơ quan chủ quản cần có biện pháp cụ thể để xử lý với các trường hợp chủ xe, lái xe mạo danh, mạo xưng là người có công.
Để coi thường pháp luật, trật tự an toàn giao thông.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.
a còng truyền hình công an